Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Ngọc Nhân.
Trú tại huyện Cư Mờ Ga để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân là anh Nguyễn Hùng, trú tại huyện Cư Mờ Ga.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 21 tháng 5, người dân phát hiện anh Hùng tử vong bên lề đường nên trình báo cơ quan chức năng.
Qua khám nghiệm, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra vụ trọng án là Hoàng Ngọc Nhân.
Đến trưa cùng ngày, được công an và người thân tích cực vận động, Nhân đã ra đầu thú, giao nộp một khẩu súng cùng 5 viên đạn.
Nhân khai nhận đầu năm 2022, Nhân phát hiện vợ mình và Hùng có quan hệ tình cảm với nhau.
Sau đó vợ Nhân ra ngoài thuê ở trọ. Bực tức vì nhiều lần bị Hùng thách thức nên Nhân đã lên mạng xã hội.
Mua một khẩu súng cùng 6 viên đạn mục đích để giết Hùng.
Tối ngày 20 tháng 5, phát hiện Hùng đi vào phòng trọ của vợ ở thôn 8 xã Ea Cờ Pam.
Nhân đã về nhà lấy súng bắn khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.